Để thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống hào hùng của dân tộc, Ban liên lạc cựu tù chính trị và tù binh thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình giao lưu.
Bác Hồ sống mãi với những người lính trong tù. Đây là một trong những hoạt động nhằm giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ học tập và noi theo.
Trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc đã có hàng chục nghìn cán bộ, đảng viên, học sinh, sinh viên, bộ đội, dân quân du kích.
Tham gia chiến đấu và hoạt động bí mật trong lòng địch, bị địch bắt và tù đầy.
Mặc dù bị địch tra tấn cực kỳ dã man, nhưng lòng yêu nước và tinh thần dũng cảm của các cô, các chú vẫn một lòng một dạ, sắt son với Đảng, với Tổ quốc và tin tưởng vào ngày toàn thắng.
Bản thân em được nghe các cô chú kể lại những câu chuyện lịch sử hào hùng của các cô chú, bản thân em cảm thấy rất là xúc động.
Với tuổi trẻ thành phố.
Hồ Chí Minh ngày hôm nay chúng em được sống trong thời bình. Chúng em luôn luôn ghi nhớ những công ơn của các cô chú đi trước đã để lại cho đất nước chúng ta một nền hòa bình độc lập.
Với vai trò là tuổi trẻ sống trong thời bình, chúng em luôn luôn cố gắng phấn đấu, nỗ lực từng ngày trong công tác chuyên môn lẫn học tập để làm sao giữ cho đất nước chúng ta được bền vững.
Tại buổi giao lưu, các cô, các chú đã kể lại những câu chuyện sinh động về những hy sinh mất mát, đau thương trong ngục tù và những tình cảm thiêng liêng của đồng đội dành cho mình.
Những lời thơ trong tù của Bác đã động viên nhắc nhở, tiếp sức trên trận tuyến không cân sức với quân thù.
Bản thân của em thì cảm thấy rất xúc động về những cô chú đã hy sinh trong hai cuộc kháng chiến mà các cô chú vẫn hào hùng và một lòng yêu nước.
Nên đã tiếp thêm cho chúng em vững tin cầm súng để bảo vệ Tổ quốc và một lòng yêu nước.
Chúng em sẽ cố gắng rèn luyện và học tập để không phụ lòng những người đi trước đã cố gắng xây dựng đất nước của mình.
Học Bác và làm theo lời Bác dạy, sau hơn 41 năm trở về với cuộc sống đời thường.
Phải đương đầu với những khó khăn trong cuộc sống, phải chiến đấu liên tục với bệnh tật, hậu quả của những đòn tra tấn.
Nhưng các cô, các chú vẫn là lực lượng đi đầu trong các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham gia phong trào xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh là những tấm gương sáng để cho thế hệ trẻ học tập.